Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian đồng hành cùng với chương trình Alo 114.
Chương trình chuyên biệt do truyền hình Công an Nhân dân INTV, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua, tình hình cháy nổ xảy ra tại địa bàn khu dân cư tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Nhiều vụ cháy xảy ra tại các địa phương gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng về người và tài sản.
Những diễn biến này cho thấy các cấp chính quyền địa phương và lực lượng chức năng cần đẩy mạnh tuyên truyền.
Nhằm nâng cao ý thức của người dân, đặc biệt là vào thời điểm cuối năm khi mà nguy cơ cháy nổ rất cao.
Nội dung này sẽ được chúng tôi đề cập chi tiết trong tiểu mục tiêu điểm hôm nay.
Trước hết sẽ là những thông tin về tình hình cháy nổ xảy ra trên cả nước trong tuần vừa qua.
Chiều tối ngày.

Tại cửa hàng xăng dầu Bình Sa.
Có địa chỉ tại xã Bình Sa, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Xảy ra cháy lớn.
điểm xuất phát cháy từ xe ô tô biển kiểm soát hai mươi hai h một nghìn một trăm năm mươi bốn
Giao xăng dầu cho cửa hàng.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc.
Lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Dập tắt đám cháy.
Vụ cháy xảy ra không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên đã làm hư hỏng một xe bồn.
Và ba cột bơm xăng dầu.
tại lào cai
Lào Cai.
Vào khoảng 13 h ngày 2 tháng 1.
Tại cửa hàng sửa chữa điện tử, điện lạnh.
Trên phố Hàm Tử.
Phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Bất ngờ bùng phát đám cháy.
Lúc này, khói bốc ra rất mạnh từ bên trong cửa hàng.
Người dân phá khóa.
Và dùng vòi nước, bình cứu hỏa mini để chữa cháy.
Nhằm không cho đám cháy lan rộng sang các hộ lân cận.
Nhận được tin báo.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
đã có mặt để tiến hành chữa cháy.
Và di chuyển đồ đạc của người dân.
Chỉ sau ít phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Nguyên nhân gây cháy ban đầu được xác định là do chập điện.
Vào 12 h 40 phút.
Ngày 30 tháng 12.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Hải Phòng.
Nhận được tin báo yêu cầu cứu nạn cứu hộ.
Từ tàu vận tải mang số biển kiểm soát.
Gặp sự cố tại khu vực cửa sông Ngã Ba Lăng.
Tiếp giáp Hải Phòng và Quảng Ninh.
Khi tiếp cận hiện trường.
Lực lượng chức năng phát hiện.
Tại khu vực hầm tàu có ba nạn nhân.
Đều là người trong một gia đình.
Đã tử vong do ngạt khí trong khoang máy.
Lực lượng chức năng xác định.
Tàu nd 2388 đang vận chuyển dăm gỗ.
Hành trình từ Thái Nguyên đến Quảng Ninh.
Khi đến khu vực cửa sông trên.
Thì xảy ra sự cố tại hầm máy.
Dẫn đến tai nạn thương tâm.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong 2 tháng 11 và 12 năm 2023 vừa qua.
Tại một số địa phương đã xảy ra.
Những vụ cháy nhà trong khu dân cư.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Về người và tài sản.
Các vụ cháy đều có đặc điểm chung.
Đó là thời điểm xảy ra cháy.
Là vào ban đêm và dạng sáng.
Thực tế này đã cho thấy.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến.
Các vụ cháy nổ vào ban đêm, dạng sáng.
Tuy nhiên, nguyên nhân lớn nhất.
Vẫn là do sự chủ quan, thiếu ý thức.
Của nhiều người trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại Vĩnh Phúc.
Khoảng 3 giờ 52 phút ngày 24 tháng 12.
Tại hộ gia đình ông Thân Văn Lợi.
Địa chỉ phố Nam Cường.
Thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường xảy ra cháy.
Vụ cháy khiến ba mẹ con chủ nhà tử vong.
Được biết, gia đình ông Lợi kinh doanh.
Các mặt hàng giấy ăn và các đồ nhựa gia dụng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đêm ngày 5 tháng 12.
Căn nhà khoảng 40 m hai.
Nằm sâu trong hẻm 305/19.
Đường Lê Văn Sĩ, phường.
1, quận Tân Bình đã xảy ra cháy.
Khi dập tắt đám cháy, cảnh sát phát hiện.
Hai người đàn ông là anh em ruột đã tử vong.
Nhiều tài sản trong nhà bị thiêu rụi.
Còn tại Vĩnh Long.
khoảng ba h ba mươi phút sáng ngày hai mươi bảy tháng mười một
tại tổ năm ấp an khánh
Tại tổ 5 ấp An Khánh, xã.
Tân An Thạnh, huyện Bình Tây xảy ra vụ cháy nhà dân khiến hai người tử vong. Tại Hải.
khiến hai người tử vong
tại hải dương
khoảng hai h sáng ngày mười bảy tháng mười một
Đã xảy ra cháy.
Tại ngôi nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh tạp hóa.
Vụ cháy đã khiến hai vợ chồng chủ nhà tử vong.
Đặc điểm chung của các vụ cháy này.
Đều xảy ra vào thời gian ban đêm.
Và nguyên nhân cũng đều do chập cháy điện.
Nguyên nhân dẫn đến cái.
Số vụ cháy.
Trong khu dân cư vừa rồi cũng diễn biến phức tạp.
Cũng một phần lớn là do.
Sự cố của hệ thống điện.
Và cái thiết bị điện.
Và đặc biệt là những vụ cháy gây thiệt hại nghiêm trọng về người.
Và tài sản thì thường xảy ra vào ban đêm.
Cho nên là.
Việc phát hiện cháy là muộn.
Phát hiện cháy muộn thì đám cháy đã phát triển lớn.
Và khi đám cháy phát triển lớn thì sinh ra nhiều khói khí độc.
Và lúc đó thì.
Thời gian vàng để chữa cháy và thoát nạn.
Đã gần như là kết thúc.
Do vậy dẫn đến là cái.
Thiệt hại về người và tài sản.
Nó là lớn như vậy.
Như vậy, những vụ cháy vào ban đêm.
Thường gây thiệt hại lớn về người.
Bởi đây là thời điểm khi đám cháy khởi phát.
Không được phát hiện kịp thời.
Người dân đang ngủ say.
Hoặc đang trong trạng thái không tỉnh táo.
Do đó, việc xử lý sự cố và thoát nạn thoát hiểm.
Cũng không đạt kết quả cao.
Những vụ cháy về ban đêm xảy ra thời gian qua.
Chính là bài học cảnh báo các hộ gia đình.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Một vụ cháy căn nhà 4 tầng.
Tại quận Hà Đông, Hà Nội.
Cũng vào thời điểm 3 giờ sáng.
Xảy ra vào tháng 6 năm 2023.
Trong vụ cháy này.
Mặc dù xảy ra vào thời điểm rạng sáng.
Nhưng cả 5 người trong gia đình đều được giải thoát an toàn.
Đó là nhờ bản thân chủ nhà.
Đã được tuyên truyền hướng dẫn kỹ năng xử lý sự cố cháy nổ.
Và sự nỗ lực có mặt kịp thời của lực lượng chức năng. Khoảng 3 giờ 3 rưỡi sáng ngày 20 thì trong lúc tôi đang ngủ thì.
của lực lượng chức năng
Đi và tôi chạy đi tầng cao nhất. Sau đó thì tôi hô hoán mọi người trong nhà để chạy đi tầng cao nhất để thoát.
Bản thân tôi cũng như mọi người trong gia đình.
Đã được các anh công an ở trong phường.
Đến để tuyên truyền phòng cháy chữa cháy.
Và hướng dẫn.
Thoát nạn khi trong nhà có chữa cháy.
Và đợi lực lượng chức năng.
Phòng cháy chữa cháy đến để.
Hỗ trợ giải cứu ạ.
Bên cạnh những hành vi được khuyến cáo tuyệt đối không thực hiện.
Đó là cắm sạc xe điện.
Sạc thiết bị máy tính.
Điện thoại qua đêm.
Thì có những vụ cháy xảy ra vào ban đêm.
Có nguyên nhân từ chập cháy các thiết bị điện.
Mà mỗi gia đình đều đang sử dụng bình thường hàng ngày.
Như tủ lạnh, tv, bếp điện.
Quạt, lò vi sóng.
Chính vì vậy, việc thường xuyên kiểm tra.
Bảo dưỡng định kỳ những thiết bị này.
Là rất cần thiết.
Các vụ cháy đã xảy ra.
Và nó có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Bất cứ ở đâu.
Và đặc biệt là vào những cái lúc mà.
Người ta mải làm việc.
Mải sinh hoạt hoặc là đi ngủ.
Và tức là có những lúc mà người ta sẽ.
Không ở đó.
Đặc biệt vào trong những dịp cuối năm này.
Nguy cơ mà xảy ra cháy nổ.
Nó càng ngày càng nhiều.
Và những cái dịp cuối năm này.
Nên chú ý kiểm tra.
Đặc biệt là.
Liên quan đến các cái hệ thống điện.
Thiết bị điện.
Cũng như là kiểm tra những cái thói quen sinh hoạt.
Hay là trong quá trình.
Chúng ta làm việc.
Hãy để ý một chút.
Dành thời gian một chút cho công tác phòng cháy cháy.
Nếu không thì.
Nó cũng sẽ lặp lại những kịch bản.
Như hàng năm.
Đó là số lượng các vụ cháy.
Cũng như là.
Cái thiệt hại có thể rất là nhiều.
Trước những diễn biến phức tạp.
Của các vụ cháy nổ.
Xảy ra tại khu dân cư.
Tại nhiều địa phương.
Đã triển khai nhiều biện pháp.
Áp dụng các mô hình.
Trong phòng cháy chữa cháy.
Tại các địa bàn dân cư.
Điển hình như mô hình.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Điểm chữa cháy công cộng.
Khu trung cư tập thể an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đồng loạt vào cuộc nhằm xóa bỏ chuồng cọp, mở lối thoát nạn. Ghi nhận sau đây.
Tại địa bàn thành phố Hải Phòng.
Nơi có 205 trung cư.
Với 8.000 căn hộ.
Phần lớn đều có tuổi đời hàng chục năm.
Trong đó, hàng chục nghìn hộ dân.
Đã cơi nới xây dựng trái phép.
Thành chuồng cọp.
Gây ảnh hưởng đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Dãy nhà tập thể A.
Trên địa bàn phường Quán Toàn.
Quận Hồng Bàng.
Năm tầng thì cả năm đều cơi nới chuồng cọp.
Sau khi được chính quyền địa phương.
Và lực lượng công an tuyên truyền, vận động.
Những hộ gia đình ở đây.
Đều đã đồng thuận.
Tập trung nhân lực, vật lực.
Tháo rỡ công trình vi phạm là lồng sắt, chuồng cọp.
Cơi nới ra thì.
Nó khơi phong, nó thuận tiện.
Phòng chống chữa cháy.
Thì chúng tôi đã tháo dỡ.
Hết cả lồng chắn.
Để thuận tiện cho việc phòng chống cháy nổ. Chúng tôi nhất trí chấp hành theo chính sách của nhà nước, không có vấn đề gì cả. Địa bàn phường Quán Toan thì có.
9 khu.
cấp hành theo chính sách nhà nước
Có qua rà soát.
địa bàn phường quán toàn thì có
trung cư các tầng

ba trăm chín mươi chín hộ có lồng sắt chuồng cọp
Thứ nhất là.
Đảm bảo về an toàn phòng cháy.
Và đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như là.
Chỉ đạo của thành phố thì.
Chúng tôi đã tham mưu cho.
Đảng ủy ban thành lập.
Các tổ công tác.
Thực hiện các nhiệm vụ.
Thứ nhất là cắt lồng sắt chuồng cọp.
Tuyên truyền vận động các hộ nhân dân.
Hiện tại là các tổ các nhân dân.
Đồng thuận và chấp hành rất tốt.
Không riêng gì quận Hồng Bàng.
Mà các quận trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Như Hải An, Ngô Quyền, Lê Trân, Kiến An.
Trong thời gian qua đã tích cực vận động người dân.
Cùng đồng thuận với chính quyền.
Trong việc tháo gỡ những sai phạm về xây dựng.
Để tạo lối thoát nạn khi sự cố xảy ra.
Tại các quận này đã tháo rỡ được.

Tuy nhiên, trong quá trình vận động người dân.
lực lượng chức năng cũng gặp những trường hợp
Còn chưa hợp tác.
Lực lượng công an cũng.
Thực hiện nhiệm vụ quản lý của nhà nước.
Đối với các công trình này.
Nếu những trường hợp nào mà cố tình vi phạm.
Chây ì và không thực hiện.
Thì lực lượng công an đã thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Để nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Và cũng giúp cho người dân.
Có động lực để thực hiện và đảm bảo an toàn.
Làm sao phấn đấu thành phố Hải Phòng.
Trong tháng 12 năm 2023 này.
Sẽ giải quyết 100%
Các hộ dân tại các khu chung cư.
Nhà ở tập thể, nhà ở riêng lẻ.
Sẽ không còn lưới sắt.
Không còn bộ nồi.
Để tạo điều kiện an toàn.
Cho cuộc sống an sinh của nhân dân thành phố Hải Phòng.
Rõ ràng, cháy nổ có thể xảy ra.
Bất cứ lúc nào, bất cứ ở đâu.
Và gây ra những hậu quả khôn lường.
Do vậy, việc người dân còn tồn tại.
Suy nghĩ cho rằng.
Các vụ cháy là xảy ra ở đâu đó.
Chứ không xảy ra với mình.
Hay việc phòng cháy chữa cháy là của chính quyền và lực lượng chức năng?
Thì đây là một trong những lý do khiến cho tình hình cháy nổ vẫn còn khó có thể kiềm chế. Đối với các hộ gia đình và người dân, đặc biệt là khu vực dân cư, bởi vì theo thống kê là số lượng các vụ cháy xảy ra khu vực dân.
khiến cho tình hình cháy nổ
Khuyến cáo đâu mà mong muốn rằng là người dân và các cơ quan đoàn thể xí nghiệp và có thể nói là toàn xã hội.
Cùng quan tâm dành thời gian hơn cho công tác phòng cháy cháy.
Một phút lơ là.
Một phút vội vàng.
Thì có thể gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Nhưng cũng đồng thời.
Trong đó thì một phút.
Chúng ta chú ý một phút tĩnh tâm.
Một phút quan tâm.
Kiểm tra, một phút rà soát.
Thì nó có thể tạo ra sự an yên.
Tạo ra sự bình an.
Cháy nổ do chập cháy hệ thống điện.
Là nguyên nhân của hầu hết các vụ cháy nổ.
Trong khu dân cư.
Đặc biệt là vào thời điểm cuối năm như hiện nay.
Khi mà nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Càng dễ dẫn đến quá tải hệ thống dây dẫn điện.
Hay các thiết bị điện.
Trong khi đó, việc kiểm tra, bảo dưỡng.
Lại không được quan tâm.
Chuyên mục Bạn nên biết hôm nay.
Sẽ cung cấp đến quý vị và các bạn.
Những thông tin về sử dụng điện an toàn.
Mỗi năm xảy ra hàng trăm vụ cháy nổ.
Có nguyên nhân từ việc sử dụng điện không an toàn. Để an toàn.
để an toàn cho gia đình mình
Mỗi người hãy tìm hiểu kiến thức về sử dụng điện.
Chọn dây dẫn đủ tải cho các thiết bị.
Lắp đặt cầu chì Automat.
Cho toàn bộ hệ thống điện trong gia đình.
Cho từng tầng, từng phòng.
và từng thiết bị điện công suất lớn.
Thường xuyên kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa.
Thiết bị điện hư hỏng, dây dẫn ải mục.
Không cắm nhiều thiết bị điện công suất lớn.
Vào cùng một ổ cắm.
Không tùy tiện câu móc điện.
Không cắm dây dẫn trực tiếp vào ổ cắm.
Không để vật liệu dễ cháy gần bảng điện.
Cầu dao, ổ điện, thiết bị đốt nóng.
Phải trông coi khi đang sử dụng bếp điện.
Ấm điện, bàn là.
Và luôn ngắt điện không cần thiết.
Trước khi đi ngủ hoặc ra khỏi nhà.
An toàn cuộc sống của bạn.
Là hạnh phúc của chúng tôi.